Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Ngay khi xảy ra lốc xoáy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương phối hợp.
Với huyện Nghi Xuân, Hương Sơn và Hương Khê, huy động lực lượng cùng người dân tổ chức khắc phục.
Kịp thời những thiệt hại do lốc gây ra vào chiều ngày 30 tháng 4.
Theo tổng hợp tại các địa phương, lốc xoáy đã khiến 807 hectare diện tích lúa xuân và hàng trăm hectare hoa màu.
Cũng như diện tích nuôi trồng thủy sản ở Nghi Xuân, Hương Sơn và Hương Khê bị hư hại.
Ngoài những thiệt hại về sản xuất, lốc xoáy còn làm tốc mái 192 nhà dân và 56 công trình phụ trợ.
Ước tính thiệt hại hơn 6 tỷ đồng.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, các địa phương ở Hà Tĩnh đã huy động các ban ngành đoàn thể.
Vận động người dân tổ chức khắc phục kịp thời các công trình thiết yếu, bảo đảm giao thông thông suốt.